Số vụ việc vi phạm quy định phòng chống dịch bệnh vẫn tiếp tục xuất hiện.
Và khi bị phát hiện thì lại chống đối lại lực lượng chức năng.
Tại Bình Định, Công an huyện Tuy Phước đã ra quyết định tạm giữ hình sự.
Đối với hai đối tượng là Dương Ngọc Tĩnh và Phạm Ngọc Lưu.
Cùng chú tại xã Phước Hòa, huyện Tuy Phước để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Xã Phước Hòa, huyện Tuy Phước là địa phương đang thực hiện giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Tuy nhiên vào chiều ngày 5 tháng 8, Tính và Lưu vẫn chở nhau đi mua đồ ăn về nhà.
Để tổ chức cùng nhau ăn nhậu.
Khi đến chốt kiểm dịch covid mười chín thuộc thôn Tân Mỹ, xã Phước Hòa.
Thì đã bị lực lượng chức năng ra hiệu lệnh dừng xe kiểm tra.
Và thực hiện các thủ tục khai báo y tế cần thiết.
Lúc này cả hai đối tượng không những không chấp hành mà còn dùng lời lẽ thô tục.
Chửi bới, lăng mạ, đồng thời dùng gạch và cây tấn công lại tổ công tác.
Tính và Lưu ngay sau đó đã bị lực lượng công an khống chế bắt giữ.
Và hiện cơ quan cảnh sát điều tra đang củng cố hồ sơ.
Để xử lý hai đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.